Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam công bố bộ tiêu chí hàng Việt Nam chất lượng cao chuẩn hội nhập cho ngành thực phẩm.
Đây là bước tiến mới sau 21 năm hình thành và cấp xác nhận cho các doanh nghiệp trong nước được người tiêu dùng bình chọn hàng Việt Nam chất lượng cao.
Bộ tiêu chí này được xây dựng với sự tư vấn chuyên môn của các bộ ngành bởi các chuyên gia kỹ thuật và các nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Theo đó, các tiêu chuẩn về trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp, đối tượng quan tâm là người lao động và môi trường.
Là cơ sở tham chiếu trong quá trình phát triển các tiêu chí.
Cùng với đó, các tiêu chuẩn về hệ thống quản lý an toàn thực phẩm quốc tế như FDA của Hoa Kỳ.
BRC của Hiệp hội Bán lẻ Anh Quốc, IFS của Hiệp hội Thực phẩm Đức và Pháp hay tiêu chuẩn Global Gap của tổ chức Food Plus.
Sẽ được áp dụng trong bộ tiêu chí mới trong việc bình chọn các sản phẩm thực phẩm của doanh nghiệp Việt.